Sau hơn một năm chuẩn bị, Trung tâm mua sắm tập trung thuốc quốc gia đã chính thức được thành lập.
Và được ngành y tế kỳ vọng sẽ giúp giảm giá thành thuốc, đặc biệt là những thuốc biệt dược có giá cao.
Tuy nhiên, việc minh bạch hóa để chống tham nhũng, độc quyền đang là vấn đề được nhiều chuyên gia quan tâm.
Mất rất nhiều thời gian để đấu thầu thuốc nhưng lại không được sử dụng thuốc trúng thầu vì chưa kê khai giá với Bộ Y tế.
Trong quá trình sử dụng thuốc trúng thầu, phát sinh các phản ứng phụ nhưng lại gặp khó khăn trong chuyển đổi thuốc.
Người bệnh phải tự mua thuốc vì nhà thầu chúng nhưng không cung ứng được thuốc là những bất cập.
mà Bệnh viện Chợ Rẫy tp Hcm gặp phải trong thời gian qua.
Việc các bệnh viện tự đấu thầu các loại thuốc như hiện nay đang tồn tại nhiều bất cập, khiến giá thuốc rơi vào tình trạng hỗn loạn.